Bản tin dịch COVID-19 vào tối nay cũng cho biết có 9.605 ca mắc mới được ghi nhận trong ngày hôm nay, 17 tháng 8.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương tiếp tục ghi nhận số ca tăng hơn so với ngày hôm qua.
Tỉnh Bình Phước tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày.
Thông tin được lan truyền trên mạng xã hội vào ngày hôm nay đã gây xôn xao dư luận.
Tuy nhiên, lãnh đạo tỉnh Bình Phước khẳng định đây là thông tin không chính xác.
Theo lãnh đạo tỉnh Bình Phước, đến thời điểm này.
Địa phương vẫn chưa có chủ trương giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trên phạm vi toàn tỉnh.
Về cơ bản, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh vẫn trong tầm kiểm soát.
Trong trường hợp tình hình dịch diễn biến phức tạp, khi cần thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước sẽ có quyết định thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội phù hợp.
Đối với từng địa phương cụ thể và sẽ thông tin rộng rãi đến người dân.
Chuyển sang phần tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ vận chuyển 60.000 viên ma túy tổng hợp.
Trên khu vực biên giới, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã tuyên truyền vận động đối tượng Hồ Aran, chú huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị ra đầu thú.
Theo lời khai của Hồ Aran, đối tượng và đồng bọn được thuê vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam.
Vào tối ngày 13 tháng 8, Ran chèo thuyền qua bờ sông Sepong để lấy ma túy từ một người đàn ông quốc tịch Lào.
Khi trở về Việt Nam, Ran cùng Hồ Văn Long mang theo ma túy đến cầu treo xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa.
Thì phát hiện lực lượng chức năng nên đã bỏ chạy. Đây cũng không phải là lần đầu tiên đối tượng vận chuyển thuê ma túy.
Trước đó như đã thông tin vào dạng sáng ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Hồ Văn Long.
Chú huyện Hướng Hóa cùng tang vật là 60 viên ma túy tổng hợp.
Một ổ nhóm ba đối tượng do Nguyễn Thành Luân chú thành phố Chí Linh cầm đầu vừa bị công an tỉnh Hải Dương đấu tranh triệt phá.
Đây là nhóm đối tượng có dấu hiệu liên quan đến các hành vi cưỡng đoạt tài sản, gây dối trật tự công cộng, đánh bạc, tổ chức đánh bạc, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Ba đối tượng nằm trong ổ nhóm đều có tiền án tiền sự về các hành vi cố ý gây thương tích, cướp và cưỡng đoạt tài sản.
Gần đây nhất vào ngày 10 tháng 8, nhóm này đã mang theo xăng châm lửa đốt một chiếc ô tô tải để giải quyết mâu thuẫn về kinh tế với chủ xe.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hai khẩu súng đạn cùng một số tăng vật, phương tiện liên quan đến các vụ gây mất an ninh trật tự mà nhóm này thực hiện.
Hiện Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giữ 3 đối tượng để điều tra xử lý.
Lợi dụng là xe được cấp mã luồng xanh, Nguyễn Mạnh Tuấn, chú thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã ngụy trang thuốc lá lậu để vận chuyển từ Campuchia vào nội địa tiêu thụ.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị cảnh sát kinh tế công an tỉnh Tây Ninh bắt quả tang.
Cụ thể, kiểm tra xe ô tô đầu kéo do Tuấn điều khiển, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 1.500 bao thuốc lá được ngụy trang cất giấu trong thùng để dụng cụ sửa chữa trên xe.
Qua xác minh, Tuấn khai nhận là tài xế lái xe container cho một công ty ở thành phố Hồ Chí Minh.
Số thuốc lá trên Tuấn mua của một người đàn ông Campuchia vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
lúc hai mươi h cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi